Bệnh án điện tử là bước đi mới của việc ứng dụng công nghệ thông tin trong việc xây dựng nền y tế thông minh.
Nhằm hướng đến mục đích phục vụ công việc chăm sóc sức khỏe cho người dân được tốt hơn.
Bộ Y tế đã xây dựng thông tư số 46 quy định về hồ sơ bệnh án điện tử.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2019 và sẽ được triển khai đến tất cả các cơ sở khám chữa bệnh thuộc Bộ Y tế.
Bệnh án điện tử là phiên bản số của hồ sơ bệnh án, được ghi chép, hiển thị và lưu trữ bằng phương tiện điện tử.
Có cơ sở pháp lý và chức năng tương đương bệnh án giấy quy định tại Luật khám bệnh chữa bệnh.
Đây là phiên bản số của hồ sơ sức khỏe giấy do Bộ Y tế quy định, được ghi chép, hiển thị và lưu trữ bằng phương tiện điện tử.
Mỗi người dân có một hồ sơ sức khỏe điện tử được theo dõi và lưu trữ suốt đời.
Muốn có cái bệnh viện thông minh thì chúng ta phải làm cái hệ thống bệnh án điện tử thật hoàn chỉnh.
Làm sao mà giảm được cái thời gian truy cập vào dữ liệu, làm sao giảm được cái thời gian mà người bệnh người ta phải chờ đợi.
Thẻ tích hợp làm sao nó liên thông cho cả nước, làm thế nào người bệnh đi đến đâu người ta cũng được quản lý cái dữ liệu đấy.
Tất nhiên chúng ta phải bảo mật vào cái thông tin cá nhân của từng người bệnh.
Nhưng mà người bệnh sẽ được sử dụng dữ liệu ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí ra Phú Quốc.
Khi bệnh án điện tử được triển khai, sẽ từng bước quản lý được sự tuân thủ các quy định, quy trình và phác đồ điều trị.
Không còn sai sót của điều dưỡng trong việc thống kê sai số lượng thuốc, vật tư y tế tiêu hao, xét nghiệm, sao chép sai, chỉ định không phù hợp về thời gian.
Điều này không chỉ mang lại thuận lợi cho người dân, bởi họ sẽ tránh được việc thất thoát hồ sơ giấy tờ bệnh án.
Hơn nữa, các bác sĩ dù ở bất cứ cơ sở y tế nào đều có thể theo dõi được quá trình điều trị của người bệnh để có thể có những phương pháp chữa bệnh phù hợp nhất.
Rất là thuận tiện bởi vì chúng tôi đăng ký khám thì qua mạng thì nhân viên phòng khám có thể nhận và kiểm tra hồ sơ ngay và trả lời hẹn giờ khám rất là thuận tiện.
Và đến thì bác sĩ đã có ngay trên máy là hồ sơ của mình rồi, chứ không phải là đưa cô này lục trao này khác, tôi thấy rất là thuận lợi, nhanh chóng.
Người ta sẽ giảm.

Sử dụng giấy tờ mà chủ yếu là bệnh án điện tử.
Theo dõi người bệnh ở trên mạng và người ta có thể chuyển bệnh nhân từ vùng này sang vùng nọ mà không cần phải mang hồ sơ giấy tờ, người ta chỉ vào mã code của người bệnh là người ta đã biết được là bệnh nhân này được theo dõi như thế nào, chẩn đoán bệnh ra sao, quá trình điều trị thế nào và hiện nay kết quả ra làm sao.
Là chúng ta hoàn toàn có thể biết được, cập nhật sớm.
Y tế thông minh được xây dựng với ba trụ cột là bệnh viện thông minh trong khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe dự phòng thông minh và quản trị hệ thống thông minh.
Việc triển khai hệ thống bệnh án điện tử sẽ hiện đại hóa các dịch vụ bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, giúp người dân dễ dàng tiếp cận, sử dụng các dịch vụ y tế có hiệu quả cao nhất ở mọi lúc mọi nơi.